Thưa quý vị, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có quy định nghiêm cấm giao bài tập về nhà cho học sinh học hai buổi một ngày từ nhiều năm nay.
Tuy nhiên trên thực tế, chương trình giáo dục phổ thông mới thiết kế cho việc học hai buổi một ngày, trong đó thì buổi 2 bố trí nhiều nội dung học tập.
Với học sinh lớp 1, lớp 2 có những bài khó cần trẻ luyện tập thêm hoặc ít nhất là có thời gian ở nhà để ôn tập bài cũ.
Nhưng nếu tuân thủ quy định cứng nhắc, giáo viên sẽ không dám giao nhiệm vụ cho học sinh hay dặn dò học sinh phải tự học buổi tối.
Vâng, mới đây thì câu chuyện có hay không giao bài tập cho học sinh lại nhận được sự quan tâm tranh luận sôi nổi trên nhiều diễn đàn mạng.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, giáo viên không được giao bài tập cho học sinh tiểu học đã học 2 buổi một ngày ở trường.
Chủ trương này ngay từ khi đưa ra đã nhận được sự ủng hộ của nhiều cư dân mạng.
Nhiều ý kiến cho rằng quy định này sẽ giúp các em học sinh giảm áp lực học tập, cân bằng giữa việc học ở trường và những hoạt động thể chất tinh thần.
Tuy nhiên, để thực hiện hiệu quả, mấu chốt là cần giảm tài chương trình, đơn giản hóa kiến thức và triệt tiêu căn bệnh thành tích trong giáo dục.
Các cháu tiểu học đã phải học 2 buổi một ngày.
Giáo viên phải có trách nhiệm truyền tải hết các nội dung trong ngày cho các cháu.
Các cháu được làm bài tập ngay tại lớp.
Không có lý do gì.
Buổi tối về nhà lại tiếp tục hì hục làm bài tập đến đêm.
Hãy để thời gian cho các cháu nghỉ ngơi, vui chơi, tham gia các môn ngoại khóa như đá bóng, chơi đàn, cờ vua.
Tôi thấy cấm là đúng.
Dù quy định này không chỉ tạo nên hai luồng mà là nhiều luồng ý kiến khác nhau.
Tiểu học đã học 2 buổi một ngày rồi.
Còn bắt các cháu về nhà học làm gì, không cần thiết.
Để không giao bài tập về nhà thì nên điều chỉnh lại chương trình trong sách giáo khoa.
Đề nghị đề thi và chương trình học nên nhẹ nhàng hơn để các cháu có thời gian cho các hoạt động thể chất khác.
Bên cạnh các ý kiến ủng hộ, cũng có ý kiến cho rằng việc cấm giao bài tập về nhà sẽ làm mất đi tính tự giác của trẻ.
Đối với những em tiếp thu chậm, thời lượng học trên lớp không đủ để các em hoàn thành yêu cầu của chương trình học.
Vì vậy, việc giao bài tập về nhà là cần thiết, sẽ rèn cho các em tính tự học, giúp học sinh nắm chắc kiến thức hơn.
Trẻ lớp 1 có thể học tối 30 phút để hình thành thói quen tự học.
Thời gian tự học tăng dần theo các lớp để trẻ thích nghi với việc tự học.
Tự học không có nghĩa là làm nhiều bài tập mà có thể ôn luyện bài cũ, chuẩn bị trước bài mới.
Ở tuổi các cháu nhanh nhớ nhưng cũng nhanh quên, nên việc ôn luyện là cần thiết.
Bài tập ở nhà có thể hạn chế về số lượng, độ khó nhưng vẫn nên có.
Điều này giúp các con giữ nề nếp, ý thức học tập và cũng là củng cố kiến thức học trên lớp.
Tôi ủng hộ việc giao bài tập về nhà cho học sinh.
Nó cho phép những phụ huynh như tôi biết ngày đó con học những gì, kiến thức con tới đâu.
Lên lớp có tập trung nghe cô giảng bài không và khả năng của con mình.
Và cũng là cách giúp các cháu củng cố được kiến thức, ghi nhớ bài học lâu hơn.
Mặc dù đã có quy định, nhưng trên thực tế, bài tập về nhà vẫn tồn tại dưới rất nhiều hình thức khác nhau.
Như không ra bài tập trung cho cả lớp, nhưng cô giáo nhắn.
Bố mẹ giúp con rèn thêm ở nhà. Cô chỉ yêu cầu bố mẹ cho con tập viết thêm một hai trang.
Hay làm lại các bài toán của buổi học trên lớp mà con chưa làm xong.
Hay ra bài tập về nhà nhưng không bắt buộc làm.
Tình trạng này xuất phát từ thực tế khi có một số học sinh cần rèn luyện thêm ở nhà.
Nhưng giáo viên không được làm trái quy định cấm.
Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng cũng đặt câu hỏi và lo lắng khi cho phép giáo viên vượt rào với các lệnh cấm thì liệu tình trạng quá tải bài tập về nhà.
Đi học thêm để làm bài tập về nhà của nhiều năm trước có tái diễn.
Mỗi giáo viên có cách truyền đạt riêng và mỗi học sinh cũng có mức độ nhận thức khác nhau.
Nên thực chất không có một mẫu số chung nào cho câu chuyện giao bài tập về nhà.
Tuy nhiên, đông đảo cư dân mạng đều cho rằng chúng ta nên dựa trên nguyên tắc chung là không quá nặng nề chuyện bài tập về nhà.
Khi các con mỗi ngày đều ngập trong núi bài tập, sách vở đến mức sợ học.
Và giao bài tập về nhà như thế nào cũng cần sự đồng thuận.
Nhất trí giữa giáo viên và phụ huynh, tất cả về lợi ích của học sinh. Xung quanh quy định cấm giao bài tập về nhà cho học sinh, ý kiến quan điểm của bạn như thế nào? Hãy cùng bình luận và chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.